Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ của nhân dân Việt Nam, anh hùng giải phóng dân tộc.
Danh nhân văn hóa thế giới.
Trong cuộc đời hoạt động cách mạng của mình để đưa Việt Nam trở thành nước độc lập tự do.
Chủ tịch Hồ Chí Minh không chỉ là một nhà chính trị gia sắc sảo.
Nhà chiến lược tài ba, nhà văn hóa lớn mà còn là một nhà ngoại giao tài tình.
Năm năm trước, giữa muôn trùng gian khó, vận nước ở thế ngàn cân treo sợi tóc.
Nhưng dưới tài trèo lái của Chủ tịch Hồ Chí Minh, nền ngoại giao non trẻ của Việt Nam.
Vẫn lập nên những chiến công hiển hách, làm rạng danh non sông đất nước.
Phong cách ngoại giao Hồ Chí Minh thể hiện đặc biệt tài tình trong những ngày đầu đất nước.
Giành được độc lập khi phải đối mặt với thù trong, giặc ngoài.
Thưa quý vị và các bạn, tòa nhà số 1 Tôn Thất Đàm nơi tôi đang đứng đây.
Có một giá trị vô cùng đặc biệt.
Được khởi công xây dựng từ năm 1925, đây nguyên là tòa nhà của Sở Tài chính.
Đông Dương.
Và sau Cách mạng tháng 8 thì Chủ tịch Hồ Chí Minh là người đã ký sắc lệnh giao tòa nhà này.
làm trụ sở Bộ Ngoại giao.
Ngoại giao cũng là bộ duy nhất được Bác ký một sắc lệnh giao trụ sở.
Trụ sở với tên gọi là tòa nhà trăm mái này thì cũng đã được trao bảng xếp hạng di tích cấp quốc gia.
Suốt 75 năm qua, đi cùng với kỷ nguyên độc lập và chủ nghĩa xã hội mà người sáng lập.
Những tư tưởng và phong cách ngoại giao Hồ Chí Minh mãi mãi là một bài học quý báu.
Cho các thế hệ sau này của ngành ngoại giao Việt Nam.
Trong suốt 75 năm đồng hành cùng dân tộc, ngành ngoại giao đã có vinh dự được Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Bộ trưởng Ngoại giao đầu tiên trực tiếp lãnh đạo, dìu dắt và tự hào là một trong những ngành.
Có nhiều đóng góp quan trọng vào những thắng lợi lịch sử của cách mạng Việt Nam.
Trước ngày độc lập đúng 6 ngày, vào 28 tháng 8 năm.
1945, Bộ Ngoại giao được thành lập cùng với sự ra đời của chính phủ lâm thời của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa. Thầy của cái nền ngoại giao Việt Nam mà trong nội bộ chúng tôi gọi cái nền ngoại giao Việt Nam là học thuyết ngoại giao Hồ Chí Minh. Thì những cái học thuyết đó là bác đã là hiện thân và người lãnh đạo trực tiếp, là bác luôn luôn là hiện thân của một cái người Việt Nam yêu nước, nhưng mà có một cái phong cách Đông Tây Kim Cổ là thể.
Đây là những lời tâm sự của ông Vũ Khoan, một nhà ngoại giao kỳ cựu. Mỹ.
Khi ông nói về người thầy vĩ đại của ngành ngoại giao Việt Nam.
Vị lãnh tụ kính yêu của dân tộc Việt Nam, Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Là người công tác trong ngành ngoại giao hơn 40 năm, đã từng tham gia rất nhiều sự kiện ngoại giao lớn của đất nước.
Đảm nhận nhiều chức vụ quan trọng của ngành ngoại giao, được trực tiếp dịch cho Chủ tịch Hồ Chí Minh nhiều lần.
Ông Vũ Khoan đã thấm nhuần và suốt đời học tập phong cách ngoại giao của Bác.
Bác xác định rất rõ từ rất sớm khi đi tìm đường cứu nước, mục tiêu là độc lập dân tộc và thống nhất Tổ quốc.
Và Bác đã kiên trì phấn đấu cho cái mục tiêu đó trong bất kỳ hoàn cảnh nào.
Mà phải nói là một cái nhà ngoại giao cực kỳ dũng cảm, là một cái người đứng đầu nhà nước của một cái nước.
Thuộc địa vừa mới giành được độc lập.
Bị Pháp nó đe dọa rất nhiều, nhưng mà bác đã đích thân sang Pháp trong vòng 4 tháng để vận động dư luận, để mà đàm phán với chính phủ Pháp.
Chính nghệ thuật ngoại giao tài ba kiệt xuất, chứa đựng tinh hoa của cả hai nền văn hóa Đông Tây của Hồ Chí Minh.
Đã góp phần vào công cuộc giữ gìn nền độc lập non trẻ, cũng như trong suốt hai cuộc kháng chiến vĩ đại của dân tộc Việt Nam sau này.
Những tư tưởng của Người về công tác ngoại giao và đối ngoại mãi là di sản quý báu đối với Đảng và Nhà nước.
Trong sự nghiệp đấu tranh ngoại giao để phục vụ chiến lược xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.